hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, trong đêm ngày 5 tháng 3, Công an quận Tây Hồ xác định và triệu tập Trần Duy Quang để đấu tranh làm rõ hành vi gây thương tích cho anh Tê.
Qua khai thác ban đầu, lúc 16 h ngày 4 tháng 3, Quang đi xe máy chở theo bạn gái và có va chạm với anh Tê khi tham gia giao thông tại khu vực trên.
Sau đó, hai người xảy ra tranh cãi, anh Tê mở cốp xe lấy ra một vật tay khoảng 40 cm đuổi đánh Quang.
Sau đó Quang cầm mũ bảo hiểm đập trúng đầu anh Tê. Khi được người dân can ngăn, hai bên lên xe rời đi.
Sau đó anh Tê về nhà nằm nghỉ, đến 20 h 30 phút cùng ngày, thấy sức khỏe diễn biến xấu, gia đình đưa anh này đi cấp cứu nhưng đã tử vong tại bệnh viện vào chiều ngày 5 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, ra lệnh bắt giữ Trần Duy Quang về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Sáng nay 7 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu môi trường, Công an tỉnh Kiên Giang cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ông Phạm Quốc Dân, sinh năm 1977, nguyên giám đốc Vườn Quốc gia U Minh Thượng, về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang cũng đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can đối với Bùi Ngọc Hà, sinh năm 1976, ngụ tỉnh Ninh Bình, giám đốc công ty cổ phần đầu tư và xây lắp 579 Hà Nội.
Và Nguyễn Viết Thành, sinh năm 1984, ngụ thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, nguyên nhân viên Công ty Cổ phần Tư vấn và Đầu tư Xây dựng Triệu Xuân Thịnh, cùng về hành vi vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó vào tháng 7 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang ra quyết định khởi tố vụ án hình sự đối với vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại vườn quốc gia U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang.
Tháng 2 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại vườn quốc gia U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang, đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với 3 bị can. Các đối
tháng ba năm hai nghìn hai mươi bốn cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh kiên giang ra quyết định khởi tố bị can lệnh bắt bị can để tạm giam lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với ba bị can
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh kiên giang ra quyết định khởi tố bị can lệnh bắt bị can để tạm giam lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với ba bị can
Tháng 3, Công an huyện Eak nhận được tin báo của chủ tiệm vàng VHV, tổ dân phố 3A thị trấn Eak về việc bị cướp đột nhập.
Cụ thể, đối tượng gây án là một thanh niên đeo kính, bịt khẩu trang, giả vờ hỏi mua vàng.
Lợi dụng sơ hở của chủ tiệm, thanh niên này đã giật dây chuyền, nhẫn vàng rồi bỏ chạy.
Nhận được tin báo, công an huyện Eak nhanh chóng triển khai lực lượng đến hiện trường, huy động công an các xã thị trấn lân cận cùng người dân trong khu vực khẩn trương truy bắt đối tượng gây án.
Khoảng 12 giờ sau, công an huyện xác định được đối tượng gây ra vụ cướp trên là Phan Văn Hiếu nên tiến hành bắt giữ, thu hồi toàn bộ số vàng liên quan.
Theo cơ quan công an, ước tính số dây chuyền, nhẫn vàng mà Hiếu cướp được có tổng giá trị khoảng 60 triệu đồng. Ngày 7 tháng 3, Công an huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang củng cố hồ sơ xử lý vụ việc nam thanh niên gọi xe ôm đến bãi đất trống lúc rạng sáng rồi uy hiếp tấn công để cướp tài sản. Thông tin ban đầu, vào rạng sáng cùng ngày, một thanh niên gọi tài xế xe ôm công nghệ, sau đó thanh niên này.
Yêu cầu tài xế đi đến cuối bãi đất trống ở đường Huỳnh Tấn Phát, huyện Nhà Bè. Khi đến khu vực không có người, xa nhà dân, thanh niên nhanh chóng dùng dao uy hiếp tài xế để cướp tài sản là xe máy. Tuy nhiên, tài xế đã giằng co để tẩu.
Thì bị kẻ cướp đâm vào vùng cổ vai. Rất may tài xế đã kịp chạy đến một nhà dân gần đó để cầu cứu và được người dân đưa đến bệnh viện, trình báo công an.
Công an lập tức vào cuộc truy xét và bắt giữ được nghi phạm ít giờ sau đó.
Ngày 7 tháng 3, Công an huyện Củ Chi, tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố bắt giam Nguyễn Ngọc Thanh, 26 tuổi, ngụ thành phố Quảng Ngãi và Nguyễn Tuấn Tú, 27 tuổi, ngụ xã Phạm Văn Cội, huyện Củ Chi về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, anh NAT shipper đến công an xã Phạm Văn Cội, huyện Củ Chi trình báo về việc bị cướp giật tài sản.
Theo đó, trưa ngày 2 tháng 3, anh Tê điều khiển xe máy đi giao hàng trên đoạn đường vắng ở ấp 3, xã Phạm Văn Cội, thì bị hai nam thanh niên đi trên xe tay ga không có ốp nhựa máy áp sát, cướp giật điện thoại.
Anh Tê kịp thời nhận diện được người cầm lái không đội nón bảo hiểm, mặc áo khoác đen dài tay, có nón trùm kín đầu, trên ngực áo có logo trắng, quần lửng xám, mang dép kẹp.
Người ngồi sau đội nón kết nâu, mặc áo khoác màu xanh đen dài tay, quần lửng màu đen, mang dép tổ ong màu đỏ và cùng đeo khẩu trang bịt kín mặt.
Công an huyện Củ Chi đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự phối hợp với công an xã Phạm Văn Cội điều tra truy xét.
Từ tường trình của nạn nhân và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, công an đã nhanh chóng xác định thủ phạm là Thanh và Tú nên bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, cả hai khai nhận do cần tiền chơi cờ bạc mạng và dùng ma túy đá, Thanh đã rủ Tú đi cướp giật.
Cả hai đã giật điện thoại Samsung của anh Tê rồi bỏ chạy, thế nhưng nạn nhân đã truy đuổi theo, hô hoán cướp.
Khi đến giao lộ đường Bùi Thị Điệt, hẻm số 202 thì anh Tê đuổi kịp, tông trúng đuôi xe của cướp giật.
Anh Tê cũng mất lái té ngã nên Thanh và Tú tẩu thoát.
Thanh sau đó mang điện thoại đến cửa hàng trên đường Phạm Văn Cội, huyện Củ Chi để bẻ khóa, chạy chương trình để sử dụng.
Biết bị truy bắt gắt gao, cả Thanh và Tú bỏ trốn nhưng vẫn không thoát.
Qua kiểm tra, công an phát hiện Thanh và Tú đều dương tính với ma túy.